Khai thác cát trái phép hay còn gọi là cát tặc đã và đang lộng lai hành ở khắp các tỉnh thành phố trên cả nước.
Đó chính là vấn nạn nhức nhối suốt nhiều năm qua và vẫn chưa thể tháo gỡ.
Hải Dương là tỉnh có nhu cầu dùng cát làm vật liệu xây dựng lớn.
Đây cũng chính là điểm nóng của tội phạm cát tặc.
Điều này đã đặt ra cho chính quyền một bài toán khó tìm ra lời giải.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây, bằng sự vào cuộc nghiêm túc, khẩn trương của lực lượng nòng cốt công an.
Vấn nạn khai thác cát đã phần nào được xóa bỏ ở địa phương này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hàng chục con thuyền cỡ lớn, ngày đêm đục khoét bòn rút của lòng sông hàng trăm mét khối cát mỗi ngày.
Hậu quả để lại, nơi thì là hàm ếch, còn nơi thì là vực sâu.
Không biết bao nhiêu đất đai, hoa màu của người dân bị cuốn xuống dòng sông này.
Cái tình trạng.
Khai thác cát lậu thì nó trực tiếp nó sạt lở vào đến cái diện tích mà đất chúng tôi, dân chúng tôi thuê, chúng tôi cày cấy trồng màu.
Đã từng có rất nhiều cuộc họp, nhiều văn bản, nhiều chỉ đạo tưởng như rốt ráo của các đơn vị chức năng.
Nhưng cát tặc vẫn hoành hành ngày đêm.
Vẫn là khó khăn thường gặp, lực lượng mỏng, thiếu trang thiết bị tuần tra kiểm soát, đối tượng manh động.
Khi mà xuống mà bắt các cái tàu cát ở dòng sông ấy thì nó không phải ở một vị trí.
Khi mà cử anh em xuống để dưới tàu để bắt mà lập các cái thủ tục xử phạt ấy, thì có thể có cái tàu cát tặc đó nó chạy dọc sông.
Xác định cuộc chiến với cát tặc là việc làm cần thiết để xây dựng niềm tin của người dân vào chính quyền, vào lực lượng công an.
Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương đã trực tiếp chỉ đạo nhiều kế hoạch cụ thể như lập chốt kiểm tra.
Huy động lực lượng tối đa, mua sắm trang thiết bị hiện đại để tuần tra kiểm soát ngày đêm, kiên quyết xử lý mạnh tay với các đối tượng khai thác cát trái phép.
Công an tỉnh chúng tôi cũng đã xây dựng kế hoạch 2275 tăng cường phòng chống khai thác cát trái phép trên địa bàn tỉnh.
Chúng tôi cũng đã triển khai thực hiện đề án phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh có hiệu quả với các hoạt động khai thác cát trái phép.
Cụ thể, sau 2 tháng ra quân thực hiện, lực lượng công an đã tổ chức tuần tra phát hiện bắt giữ 196 trường hợp khai thác cát trái phép, xử phạt số tiền lên đến 5,6 tỷ đồng.
Những kết quả trên như những con số biết nói đủ để chứng minh lực lượng công an chính là lực lượng nòng cốt để đấu tranh với loại tội phạm manh động này.
Bình yên đã bước đầu trở lại trên những con sông ở Hải Dương.
Tình trạng khai thác cát trái phép giờ đây đã được chấm dứt.
Người dân có thể yên tâm ổn định và phát triển cuộc sống của mình.
Hải Dương là một trong những tỉnh đi đầu trong việc mạnh tay xử lý cát tặc có hiệu quả.
Đây cũng là kinh nghiệm để các tỉnh, thành phố tham khảo về công tác phòng chống khai thác cát trái phép.